Những năm qua, chính quyền các cấp và cơ quan chức năng đã tích cực triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn hoạt động khai thác cát sạn trái phép nhằm bảo vệ môi trường, nguồn tài nguyên và hạn chế tình trạng sạt lở đất.
Khi những giải pháp này được triển khai quyết liệt, đồng nghĩa với việc cuộc sống của nhiều hộ dân làm nghề khai thác cát sạn gặp nhiều khó khăn, ghi nhận tại xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Phương tiện mưu sinh duy nhất của gia đình anh Nguyễn Xuân Thi ở thôn 5 xã Triệu Thuận, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị là chiếc đò này.
Anh cho biết trước đây mỗi ngày hai vợ chồng chạy từ 1 đến 2 chuyến cát, dù công việc vất vả nhưng thu nhập đủ trang trải cuộc sống và lo cho hai đứa con ăn học.
Từ đầu năm đến nay, chấp hành chủ trương cấm khai thác cát sạn, không có việc làm, cuộc sống của gia đình với 7 nhân khẩu này trở nên khó khăn và chật vật.
Phương chúng tôi.
Là không có đất nông nghiệp, làm nghề ngư nghiệp. Chúng cá tôm mà ní là cũng cạn kiệt hết rồi.
Chứ quá nghề cát, làm cát nhưng người ta cũng cấm luôn. Giờ tôi không biết làm cái nghề gì để ăn.
Thôn 5 xã Triệu Thuận có hơn 60% số hộ dân với khoảng 180 lao động theo nghề khai thác cát sạn trên sông Thạch Hãn.
Hầu hết đều khai thác bằng phương pháp thủ công nhỏ lẻ, vận chuyển bằng đò có trọng tải từ 3 đến 5 mét khối.
Thực hiện chủ trương cấm khai thác cát sạn của cấp trên, phần lớn số lao động làm nghề không có việc làm, khó khăn trong tìm kế mưu sinh.
Cái nghề chúng tôi ở đấy là từ năm 75 về giải phóng về ở đấy là nghề là của là cha truyền con nối.
Thì chỉ được một cái là cái nghề là khai thác cát sạn thôi mà chúng tôi làm bằng nghề thủ công.
Vột vào làn cả mà chúng tôi chưa biết làm nghề gì hết.
Cũng như quý cấp trên là tạo mọi điều kiện.
Được các cái chủ trương của nhà nước cũng như các cái thông báo của Ủy ban nhân dân huyện Triệu Phong.
Về việc cấm các cái tàu thuyền khai thác cát sạn trên địa bàn.
Bà con chúng tôi thực hiện rất là chấp hành.
Từ do đó, trong lúc bà con chúng tôi không hoạt động được thì dẫn đến những cái điều kiện là rất khó khăn.
Kính đề nghị các ngành các cấp.
Bên cạnh cái công tác quản lý thì có cái hướng là quy hoạch cho bà con ở các cái vùng điểm mà cồn bãi.
Mà không gây ảnh hưởng để bà con làm ăn ổn định cuộc sống.
Không thể phủ nhận hậu quả của hoạt động khai thác cát sạn trái phép trong những năm gần đây.
Sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng để quản lý là rất cần thiết.
Tuy nhiên, chính quyền các cấp cũng cần có những giải pháp hợp lý.
Tạo điều kiện cho người làm nghề có sinh kế hợp pháp, ổn định cuộc sống.